Sở Công Thương tỉnh Thừa Thiên Huế có công văn gửi Công ty Điện lực miền Trung đề nghị không mua điện từ nhà máy thủy điện Thượng Nhật tại huyện Nam Đông.
Vì đơn vị này không tuân thủ các quy định về hoạt động thủy điện.
Đến thời điểm này, Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế vẫn chưa đồng ý cho tích nước vận hành phát điện, nhưng nhà máy thủy điện Thượng Nhật đã không tuân thủ.
Đồng thời yêu cầu công ty cổ phần thủy điện miền Trung vận hành 5 cửa van đập tràn thủy điện Thượng Nhật về trạng thái mở hoàn toàn.
Và duy trì trạng thái này, nhưng chủ đầu tư cũng không chấp hành nghiêm túc.
Với những vi phạm nói trên, Sở Công Thương tỉnh Thừa Thiên Huế đã đề nghị Tổng Công ty Điện lực miền Trung không thực hiện mua điện nhà máy thủy điện Thượng Nhật.
Cho đến khi nhà máy thủy điện này được Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế đồng ý cho tích nước vận hành.